Công an tỉnh Đắk Lắk đã đưa gần 100 đối tượng có dương tính với chất ma túy trong các quán bar karaoke về trụ sở đơn vị để điều tra.
Trước đó khoảng 1 giờ sáng cùng ngày, Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an thành phố Buôn Ma Thuột kiểm tra hành chính ba cơ sở kinh doanh dịch vụ giải trí tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Thu giữ nhiều tăng vật là chất ma túy, hàng trăm chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc, test kiểm tra, có 88 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Cũng trong đêm, lực lượng công an bắt đối tượng là Hoàng Minh Tuấn, 24 tuổi, ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Là đối tượng cầm đầu đường dây tổ chức mua bán trái phép chất ma túy tại các tụ điểm nêu trên.
Đồng thời bắt đối tượng Cao Xuân Phú, 25 tuổi, ở huyện Krông Năng, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại một quán karaoke.
Hiện Công an tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng và chủ các tụ điểm trên theo quy định của pháp luật.